Trưa cùng ngày, tại khu vực tổ 10, phường Quang Triều, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe tải khiến một tài xế bị thương và mắc kẹt trong xe.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên đã nhanh chóng huy động lực lượng, phương tiện tới hiện trường.
Tại hiện trường, nạn nhân bị kẹt trong cabin xe với tình trạng gãy chân phải và một số chấn thương vùng mặt.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng triển khai đội hình, phá cắt cửa và kích cabin xe tránh chèn ép vào nạn nhân.
Đồng thời động viên trấn an nạn nhân đang trong tình trạng đau đớn, hoảng loạn.
Sau khoảng 6 phút, nạn nhân đã được cứu khỏi khu vực mắc kẹt và được đưa đi cấp cứu.